Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hà Lan.
Với sự tham dự của các lãnh đạo thành phố, đại diện cơ quan ngoại giao Việt Nam và Tổng lãnh sự Vương quốc Hà Lan tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng 14 tháng 11, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hà Lan.
Trong 45 năm qua, Việt Nam Hà Lan đã trở thành đối tác chiến lược trong nhiều lĩnh vực quan trọng như thích ứng biến đổi khí hậu và quản lý nước, thương mại, đầu tư, v.v.
Năm 2017, kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt 7,7 tỷ đô la Mỹ.
Riêng Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Lan có 132 dự án đầu tư, chủ yếu trong các lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo, khai khoáng với tổng vốn đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ, kim ngạch đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Hà Lan đã đẩy mạnh xúc tiến phát triển kinh tế, mở rộng quan hệ thương mại và đầu tư.
Trong đó, Thành phố Hồ Chí Minh là địa điểm triển khai nhiều dự án về môi trường, nông nghiệp được tài trợ bởi chính phủ Hà Lan.
Tiêu biểu là dự án tăng cường năng lực cho trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước thành phố và dự án trung tâm giao dịch hoa, cây cảnh, cá cảnh, vân vân.
Việc tăng cường các hoạt động giao lưu chính trị ngoại giao, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục giữa hai nước sẽ góp phần hiện thực hóa và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ hợp tác song phương, góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.